Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo về việc tạm ngưng hoạt động giải trí vui chơi tập trung đông người để phòng dịch COVID-19.
Từ 18 giờ tối ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận 1 đề nghị các cơ sở kinh doanh dịch vụ rạp chiếu phim, massage, karaoke, quán bar, beer club, vũ trường hoạt động riêng lẻ và các nhà hàng khách sạn có kinh doanh loại hình dịch vụ trên tạm ngưng hoạt động.
Việc tạm ngưng hoạt động được tiến hành cho đến khi có chỉ đạo mới của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về việc kiểm soát dịch bệnh trong cộng đồng.